Ví dụ như là bây giờ đúng ra là theo quy trình kỹ thuật thì hướng dẫn là 5 đến 6 cân đạm chẳng hạn, một sào chẳng hạn.
Nhưng mà đến khi mà nông dân thực hiện thì nó không theo quy trình nào cả.
Người ta thấy lúa nó xấu thì có khi người ta dùng đến 7-8 cân.
Mà sau đó thì nó cũng ảnh hưởng đến cái năng suất cũng như là sâu bệnh nó phát triển thì cũng không đảm bảo được cái yêu cầu.
Trong khi người dân mù mờ về thông tin nhà sản xuất và các loại thuốc bảo vệ thực vật, phân bón.
Thì việc quản lý các cửa hàng bán vật tư nông nghiệp ở khu vực nông thôn rất khó khăn. Ngày xưa là nó yêu cầu cái này nhưng mà bỏ.
Người nông dân chỉ phát hiện thuốc bảo vệ thực vật, phân bón kém chất lượng khi đã sử dụng cho cây trồng và nó ảnh hưởng đến năng suất, chất lượng sản phẩm.
Thứ hai là trong quá trình lấy mẫu kiểm tra chất lượng sản phẩm thì có những cái chỉ tiêu phân tích là thời gian dài.
Đến 15 ngày mới có kết quả và khi có kết quả thì đại lý đã bán hết sản phẩm.
Không có cơ sở để mà chúng tôi khắc phục hậu quả sau kiểm tra.
Thứ ba là các cơ sở buôn bán kinh doanh phân bón và thuốc bảo vệ thực vật thì có cái quy mô hoạt động là nhỏ lẻ.
Thế nên là một số ít các hộ là cái ý thức chấp hành pháp luật là chưa cao.
Việc quản lý được phân cấp khá rõ ràng.
Đặc biệt nhấn mạnh đến vai trò của các cơ quan chịu trách nhiệm kiểm tra, giám sát cấp huyện.
Tuy nhiên, ở nhiều địa phương, công tác quản lý, giám sát còn thiếu chặt chẽ, chưa thực sự phát huy hiệu quả trong phát hiện, xử lý vi phạm.
Do đó đã vô tình tạo kẽ hở cho một số cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Cơ sở kinh doanh theo thời vụ dễ dàng trà trộn phân bón giả, phân bón kém chất lượng, không rõ nguồn gốc, vi phạm về nhãn mác.
Đặc biệt đối với các sản phẩm phân bón vi sinh, phân bón hữu cơ, phân bón nhập khẩu trôi nổi.
Tình trạng còn có quá nhiều loại sản phẩm phân bón, đặc biệt nhiều loại tên gọi, nhãn hiệu na ná nhau, khiến người nông dân rất khó phân biệt.
Theo chúng tôi cái sản phẩm này vẫn còn rất nhiều.
Và đặc biệt là có một số các cái sản phẩm có cái tên gần giống nhau nhưng mà cái hàm lượng hoạt chất hoặc là hàm lượng dinh dưỡng của phân bón ấy nó lại khác nhau.
Dễ gây nhầm lẫn cho cái người mua bán và sử dụng.
Trên thị trường hiện nay thì cái vấn đề phân giả thì nó cũng hiện nay thì chúng về giảm số lượng lớn thì chúng tôi cũng chưa phát được nhiều.
Nhưng cái nổi cộm lên là vấn đề là nhái.
Họ nhái phân bón Lâm Thao chúng tôi rất giống về kiểu dáng, bao bì.
Nó chỉ khác về logo.
Ví dụ logo chúng tôi là ba nhành lá cọ thì có những cơ sở là họ làm ba cành lá khoai.
Chúng tôi có chữ Lâm Thao thì họ tương tự như vậy.
Và đặc biệt cái này đối với bà con nông dân ở vùng cao thì nhiều nơi bà con còn không biết chữ.
Do vậy là mà các đại lý thì họ lại vì hướng về nông dân về mua những cái sản phẩm nhái để có cái lợi nhuận cao hơn.
Cái điều này là gây rất khó khăn cho đối với chúng tôi trong vấn đề là cung ứng phân bón cho bà con nông dân.
Đặc biệt là những bà con dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng cao.
Thưa quý vị và các bạn, trên thực tế, thuốc bảo vệ thực vật là loại hàng hóa kinh doanh có điều kiện.
Điều kiện buôn bán thuốc bảo vệ thực vật được pháp luật quy định cụ thể, nhưng không phải tổ chức cá nhân nào cũng dễ dàng đáp ứng.
Theo quy định của pháp luật thì tổ chức cá nhân buôn bán thuốc bảo vệ thực vật phải bảo đảm các điều kiện tại Điều 63 Luật Bảo vệ và Kiểm dịch thực vật năm 2013 và các văn bản hướng dẫn thi hành cụ thể.
Chúng tôi đã phỏng vấn nhanh một số cơ quan chức năng đang thực thi quản lý thuốc bảo vệ thực vật tại cơ sở.
Đối với lại các cái chủ cơ sở mà đã có trình độ chuyên phù hợp thì chúng.
Xem xét cấp đủ các điều kiện giúp cơ sở thuận lợi trong công tác kinh doanh.
Và đối với các cá nhân mà chưa đủ điều kiện chuyên môn thì chúng tôi cũng hướng dẫn.
Lập hồ sơ và cho tổng hợp học các lớp tập huấn để đảm bảo là đầy đủ chuyên môn theo quy định và cấp cái giấy để cho các hộ là thuận lợi trong công tác kinh doanh.
Thứ nhất là về cái điều kiện về con người thì phải có trình độ chuyên môn về nông nghiệp.
Cũng như là hoặc là thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Theo cái quy định của luật. Thế và các cái điều kiện về cơ sở vật chất như là cửa hàng, thế rồi thì kho chứa.
Các cái điều kiện để bán hàng như là giá kệ và các cái sổ sách ghi chép, hóa đơn chứng từ để bán hàng.
Và đặc biệt là không được bán hàng những loại hàng hóa mà không được phép lưu hành.
Đối với mỗi cơ sở kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật.
Thì với những người bán thì đều phải có giấy chứng nhận.
Dưỡng nghiệp vụ chuyên môn về lĩnh vực phân bón và thuốc bảo vệ thực vật do Chi cục Trồng trọt bảo vệ thực vật của địa phương chứng nhận.
Và nếu như không có giấy chứng nhận như thế này thì cơ sở kinh doanh này sẽ không đủ điều kiện.
Bán phân bón và thuốc bảo vệ thực vật cho bà con nông dân.
Liên quan đến tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật nhập lậu.
Nông dân hay gọi là thuốc sâu tàu.
Khiến nhiều cánh đồng ở xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bị tàn phá, được báo chí phản ánh trong thời gian gần đây.